các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Corona. Theo các chuyên gia, không ai có thể dự đoán chính xác được tương lai của COVID-19 sẽ ra sao và sự xuất hiện của các biến thể SARS-CoV-2 mới, ví dụ như biến thể Delta, đã làm thay đổi những định hình ban đầu về đại dịch.
Các nhà khoa học cho rằng, với sự thay đổi trong cách thức lây truyền, khi các biến thể mới xuất hiện, giờ đây chúng ta thấy SARS-CoV-2 lây lan rộng hơn và mức độ lây truyền đồng đều hơn trên toàn cầu.
Điều này khiến cho việc tuyên bố chấm dứt đại dịch COVID-19 trở nên khó khăn hơn.
Bên cạnh mô hình lây truyền dịch bệnh đã thay đổi, có thể vẫn còn những khu vực chưa thực sự trải qua làn sóng bùng phát đại dịch, trong khi nhiều nơi khác của thế giới đã trải qua.
Giám sát sự lây lan của SARS-CoV-2 giống như giám sát bệnh cúm mùa.
Các nhà khoa học dự đoán rằng trong tương lai, thế giới có thể giám sát sự lây lan của SARS-CoV-2 theo cách tương tự như giám sát bệnh cúm mùa.
Tiến sĩ Monto cho biết, hiện chúng ta chưa biết liệu có xuất hiện mô hình theo mùa đó với SARS-CoV-2 hay không.
Nhưng thực tiễn cho thấy hầu hết các virus đường hô hấp đều thể hiện đặc trưng hoạt động theo mùa. Đã có tiền lệ cho mô hình theo mùa đối với một số chủng virus corona lây nhiễm ra người.
Một kịch bản có thể diễn ra là SARS-CoV-2 có thể sẽ hoạt động theo mùa.
Theo các chuyên gia, dịch bệnh có nghĩa là một bệnh thường xuyên xuất hiện trong cộng đồng nhưng chưa ảnh hưởng đến số lượng lớn người ở mức đáng báo động như đại dịch.
Vào đầu năm 2020, khi dịch COVID-19 đang gia tăng.
Các quan chức của Tổ chức Y tế Thế giới đã dự đoán rằng chủng virus corona mới này có thể trở thành một loại virus đặc hiệu khác cho cộng đồng của chúng ta và có thể không bao giờ biến mất.
Tiến sĩ Anthony Fauci, Giám đốc Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm Quốc gia Hoa Kỳ, cho biết.
Những gì chúng tôi hy vọng đạt được đó là mặc dù virus SARS-CoV-2 không bị loại bỏ hoàn toàn.
Nhưng sẽ không gây tác động lớn đến sức khỏe của cộng đồng hoặc không ảnh hưởng nhiều đến đời sống của con người.
Vì vậy, nếu chúng ta tăng số người được tiêm chủng trên toàn cầu và tiêm thật sớm.
Hy vọng trong thời gian tới, chúng ta sẽ đạt được đến trạng thái COVID-19 có thể vẫn tồn tại, nhưng không ảnh hưởng nhiều tới cuộc sống con người.
Trong khi Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Hoa Kỳ mới đây đã xem xét lại mức độ tình trạng khẩn cấp y tế công cộng do COVID-19 gây ra.
Các quan chức y tế liên bang đã đang cân nhắc các biện pháp đo lường sự kết thúc của đại dịch.
Và các biện pháp theo dõi, giám sát virus sars cov hai.
Khi nó trở thành virus đặc hữu.
Theo tiến sĩ Philip Larigan, bác sĩ nhi khoa và dịch tễ học tại Đại học Boston, cho biết.
Để có thể chuyển từ đại dịch sang bệnh đặc hữu, chúng ta phải thiết lập được khả năng miễn dịch đối với SARS-CoV-2.
Đồng nghĩa với nhiều người được tiêm phòng hơn.
Nhưng với tình trạng một số người vẫn từ chối tiêm vaccine covid mười chín và một số từ chối đeo khẩu trang.
Sẽ khiến quá trình chuyển biến này có thể mất nhiều thời gian hơn.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ.
Hiện có khoảng 58% dân số nước này đã tiêm chủng đầy đủ vaccine phòng COVID-19.
Landrigan, chuyên gia của CDC Hoa Kỳ cho rằng.
Chúng ta phải đạt đến một ngưỡng miễn dịch tốt là.
80%, thậm chí có thể là 90% dân số có khả năng miễn dịch do đã từng mắc bệnh hoặc đã được tiêm chủng.
Ví dụ, để kiểm soát sự lây lan của virus sởi trong cộng đồng ở Mỹ.
Chúng ta phải đạt được tỷ lệ miễn dịch trên 95.
Và thậm chí sau đó vẫn có những ổ dịch đơn lẻ.
Những ổ dịch này thường xảy ra ở một nhóm người thuộc khu vực chưa được tiêm chủng.
Và bị lây nhiễm từ người khác mang mầm bệnh tới đó.
Theo Kristen, người phát ngôn của CDC Hoa Kỳ nói.
Chúng tôi nhận thấy vẫn còn nhiều việc phải làm để ngăn chặn sự lây lan của SARS-CoV-2.
và tiến tới sự chấm dứt đại dịch.
Hiện vẫn còn nhiều ca mắc mới COVID-19 phải nhập viện và tử vong.
Trung bình mỗi ngày, số ca mắc mới là hơn 70 ca trên một ngày.
Với trên 1.000 trường hợp tử vong.
Đây là lý do vì sao chúng tôi khuyến nghị mọi người từ 5 tuổi trở lên tiêm vaccine để phòng ngừa COVID-19.
Bên cạnh đó, vì mùa thu và mùa đông đang đến, nên điều quan trọng là phải tiếp tục thực hiện đồng thời các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh.
Bao gồm tiêm chủng, đeo khẩu trang và rửa tay thường xuyên.
CDC Hoa Kỳ khuyến nghị rằng tất cả những người từ 6 tháng tuổi trở lên nên tiêm phòng cúm hàng năm.
Cơ quan này ước tính bệnh cúm đã gây ra khoảng 12.000 đến
Ca tử vong mỗi năm tính từ năm 2010 đến 2020.
Theo CDC Hoa Kỳ, tính đến nay, virus SARS-CoV-2 đã cướp đi sinh mạng của hơn 750.000 người ở Mỹ.
Tiến sĩ Rochelle Walensky, giám đốc CDC Hoa Kỳ cho biết.
Cuộc chiến chống lại SARS-CoV-2 hàng năm có thể sẽ tương tự như cuộc chiến hàng năm chống lại bệnh cúm.
Chúng tôi đang phân tích để tìm hiểu rõ về giai đoạn đặc hữu của COVID-19.
Và tiếp tục thu thập dữ liệu về các ca bệnh, số lần nhập viện, số ca tử vong.
Nhằm đưa ra các chỉ số dự báo hữu ích và mô hình hóa như bệnh cúm.
Những triển vọng kiểm soát thành công đại dịch covid mười chín.
CDC Hoa Kỳ đã hợp tác với các cơ sở y tế, phòng thí nghiệm, bệnh viện và nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Để theo dõi các trường hợp cúm được chẩn đoán, xác định loại virus cúm nào đang lưu hành.
Và đo lường tác động của những virus đó đối với tình trạng nhập viện và tử vong.
Do đó, ý tưởng được đưa ra là khi SARS-CoV-2 trở nên đặc hữu.
Một hệ thống theo dõi tương tự bệnh cúm có thể được triển khai để theo dõi virus SARS-CoV-2.
Theo tiến sĩ Stefan Parodi, chuyên gia đảm trách về bệnh truyền nhiễm thuộc Viện Nghiên cứu Y tế ở Mỹ cho biết.
Chúng ta có thể giải quyết bệnh COVID-19 khi nó trở thành bệnh đặc hữu, giống như đã từng xử lý với bệnh cúm mùa.
Một số trường hợp có thể bùng phát trong mùa đông và chúng ta cần sẵn sàng chuẩn bị nguồn lực để xử lý tình huống đó.
Theo Parodi, cần xác định rõ khả năng công suất giường của đơn vị hồi sức tích cực.
Chuỗi cung ứng dịch vụ chăm sóc cho bệnh nhân, dự trù thuốc, kháng thể đơn dòng và nhiều hoạt động khác.
Để có thể đạt được mục tiêu kiểm soát thành công đại dịch COVID-19.
Các nhà khoa học cho rằng, ngay cả đối với bệnh cúm cũng không thể dự đoán được.
Và chúng ta đã thấy có rất nhiều ca bệnh cúm xuất hiện trong năm qua.
Tuy nhiên, chúng ta đã có kinh nghiệm kiểm soát được đại dịch cúm trước đây.
Hy vọng rằng các kinh nghiệm này được áp dụng hiệu quả trong phòng chống đại dịch COVID-19. Việt Nam sẽ phải tiếp tục chống dịch COVID-19 trong thời gian dài và dần hình thành nếp sống, ứng xử phù hợp trong điều kiện có dịch bệnh.

Xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn, hạn chế tụ tập đông người ngoài.
Nơi tập trung đông người, đeo khẩu trang y tế tại các cơ sở y tế, khu cách ly. Khử khuẩn, rửa tay thường xuyên bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn tay.
Vệ sinh các bề mặt, vật dụng thường xuyên tiếp xúc.
Như tay nắm cửa, điện thoại, máy tính bảng, mặt bàn, mặt ghế.
Giữ vệ sinh, lau rửa và để nhà cửa thông thoáng.
Giữ khoảng cách khi tiếp xúc với người khác.
Không tụ tập đông người.
Khai báo y tế.
Thực hiện khai báo y tế trên ứng dụng PC Covid.
Khi có dấu hiệu sốt, ho, khó thở, hãy gọi điện cho đường dây nóng của Bộ Y tế.